Liên quan tới thông tin về vụ cháy 4 xưởng kho tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội xảy ra vào lúc 2 giờ 15 phút ngày 12 tháng 4, khiến cho 8 người tử vong.
Nguyên nhân vụ cháy đã được xác định là do chập điện.
Hậu quả của vụ hỏa hoạn khiến 8 người tử vong.
Các nạn nhân gồm Lương Quốc Dân, sinh năm 1984, công nhân công ty môi trường 79.
Lương Văn Việt, sinh năm 1986, công nhân; Trần Thị Lan, sinh năm 1990.
Vợ anh Lương Văn Việt. Lương Công Minh, sinh năm 2014, con chị Trần Thị Lan.
Lương Anh Tuấn, sinh năm 2018, con chị Trần Thị Lan; Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1985.
Lái xe công ty môi trường 79, Trần Văn Hải, 25 tuổi, công nhân và Lê Văn Hải, 18 tuổi, công nhân.
Trong ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy xảy ra.
Tại xưởng sản xuất thùng rác bằng nhựa.
Của công ty môi trường 79.